Là địa phương có đội tàu cá lớn thứ hai cả nước với hơn 6.280 tàu cá cùng hơn 40.000 lao động nghề cá.
Tuy nhiên, trong suốt những năm qua thì tốc độ phát triển của ngành thủy sản Bà Rịa Vũng Tàu vẫn chưa được như kỳ vọng.
Một phần bởi sự chậm đổi mới công nghệ trong chế biến và bảo quản thủy sản sau khai thác.
Theo thống kê của Chi cục Quản lý chất lượng nông lâm và thủy sản tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Từ năm 2010 đến nay, tổng sản lượng khai thác hải sản của tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu luôn tăng đều hàng năm.
Với mức bình quân gần 3,5%, chiếm khoảng 39% sản lượng vùng Đông Nam Bộ và gần 11,3% sản lượng khai thác của cả nước.
Với hơn 320 tấn, giá trị sản xuất thủy sản ước đạt 70 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong tổng số 400 cơ sở sản xuất kinh doanh thủy sản trên địa bàn tỉnh.
Đến thời điểm hiện nay, chỉ có 36 nhà máy chế biến đủ điều kiện xuất khẩu.
Nhiều cơ sở sản xuất vẫn sử dụng.
Công nghệ lạc hậu để hấp, luộc, sấy thủy sản, vừa ảnh hưởng đến chất lượng, vừa gây ô nhiễm môi trường. Hiện tại là bây giờ là đang là muối cá là bằng nước đá là cái công nghệ cũ.
Mong nhà nước hỗ trợ giúp đỡ, có gì hướng dẫn chỉ dẫn.
Dùm cho bà con ngư dân, cho đánh bắt hải sản là tôm cá hay là những thứ các loại thì cho nó bảo quản được tốt hơn. Bà con ngư dân thì vẫn đánh bắt theo chiều hướng bảo quản theo truyền thống muối và nước đá.
Thì cũng mong muốn nhà nước hỗ trợ chuyển giao công nghệ, bảo quản, chế biến giúp bà con tăng thêm thu nhập.
Mới đây, tại hội thảo các giải pháp ứng dụng công nghệ trong bảo quản chế biến thủy sản.
Do Sở Khoa học và Công nghệ tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tổ chức.
Hầu hết các chuyên gia, nhà khoa học đến từ các cơ sở nghiên cứu uy tín đều cho rằng.
Trong bối cảnh nuôi trồng thủy sản.
Khai thác thủy hải sản xa bờ gặp nhiều khó khăn như hiện nay.
Thì việc đổi mới công nghệ bảo quản và chế biến thủy hải sản có ý nghĩa sống còn.
đối với sự phát triển của ngành kinh tế này.
Rất cần sự hỗ trợ hiệu quả kịp thời của ngành chức năng cũng như chính quyền các cấp.